Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ từ 25 đến 34 độ, có nơi 35 độ.